Cập nhật thông tin mưa lũ tại các địa phương ở khu vực phía Bắc nước ta. Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới suy yếu từ cơn bão số 2, tỉnh Yên Bái có mưa to đến rất to và có dông, gây thiệt hại tại huyện vùng cao Trạm Tấu.
Tỉnh Yên Bái cũng cho biết mưa lớn khiến các hộ dân phải di rời và gây thiệt hại về vật nuôi, nhiều tuyến đường giao thông bị sạt lở gây chia cắt cục bộ.
Ước tính thiệt hại lên tới gần 200 triệu đồng. Hiện nay mực nước trên các sông suối đang lên nhanh. Theo dự báo thì đợt mưa rông này còn kéo dài đến hết ngày 8 tháng 8.
Ubnd tỉnh Yên Bái yêu cầu các địa phương cần duy trì trực ban 24 trên 24 giờ để ứng phó khi có sự cố xảy ra.